Theo quy hoạch của tỉnh Kiên Giang được phê duyệt, thành phố Phú Quốc là trung tâm dịch vụ du lịch sinh thái chất lượng cao.
Du lịch nghỉ dưỡng biển đảo tầm cỡ quốc gia và quốc tế, kết nối với các trung tâm kinh tế lớn trong khu vực và thế giới.
Thành phố Rạch Giá là thành phố thương mại dịch vụ xanh, thành phố Hà Tiên là đô thị di sản.
Quốc phòng, an ninh và trật tự an toàn xã hội được bảo đảm, người dân có cuộc sống văn minh hạnh phúc.
Mục tiêu đến năm 2030, Kiên Giang là tỉnh có chất lượng sống cao của vùng đồng bằng sông Cửu Long, là trung tâm kinh tế biển của quốc gia.
Các thành phố Rạch Giá, Hà Tiên, Phú Quốc là tam giác phát triển chính của nền kinh tế đô thị, thương mại và dịch vụ hướng biển.
Việc quy hoạch tỉnh Kiên Giang thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Phù hợp với chủ trương đường lối phát triển của Đảng và Nhà nước.
Với mục tiêu định hướng chiến lược phát triển kinh tế xã hội của cả nước.
Khai thác hiệu quả lợi thế về biển đảo, vị trí tiếp giáp với biển Tây.
Để xây dựng Kiên Giang trở thành trung tâm kinh tế biển của quốc gia.
Thành phố Rạch Giá là một trong bốn đô thị trọng điểm của đồng bằng sông Cửu Long.
Là trung tâm của tam giác phát triển kinh tế biển Rạch Giá, Hà Tiên, Phú Quốc và có rất nhiều tiềm năng bứt phá.
Thành phố biển miền Tây Nam này có lịch sử hình thành và phát triển khá đặc biệt.
Trước đây, những người dân ở miền Trung vì nhiều mục đích khác nhau xuôi về phương Nam.
Để tìm phương kế sống đã đặt chân đến vùng Rạch Giá ngày nay. Định hướng quy hoạch của thành phố Rạch Giá là sắp là trong thời gian tới là mà hiện nay cũng đang thực hiện là quy hoạch làm sao mà có một cái tầm nhìn là nghiêng về cái hướng là dịch.
Chưa đầy 30 năm, đưa quốc đảo này từ một nước thuộc thế giới thứ ba lên nửa dưới danh sách.
Các quốc gia giàu nhất thế giới và đang phấn đấu có tên trong nửa đầu danh sách.
Các quốc gia giàu nhất thế giới trong vòng 10 tới 20 năm tới.
Cực tam giác kinh tế thứ hai đó là Indonesia.
Để thúc đẩy hội nhập khu vực tam giác phát triển này, Indonesia đã thành lập một đặc khu kinh tế.
Trên đảo Rio nằm giữa Singapore và Indonesia.
Gần 1.000 công ty của ba nước láng giềng và các nước khác đã đầu tư hoạt động.
Trong các lĩnh vực chế tạo, thương mại, ngân hàng và kinh doanh khách sạn, du lịch.
Chính phủ Indonesia đã khai trương thử nghiệm trang web mang tên Cửa sổ chung quốc gia.
Tại Batam trên đảo Rio nhằm liên kết thông tin và hoạt động giữa các doanh nghiệp.
Với khoảng 20 cơ quan chính phủ phụ trách việc cấp phép thương mại.
Các doanh nghiệp có thể làm các thủ tục xuất nhập khẩu và giấy phép hoạt động trực tuyến.
Rút ngắn thời gian cho các doanh nghiệp, giảm chi phí sản xuất và hạn chế tiêu cực.
Malaysia, cực tăng trưởng thứ ba đã thành lập dự án phát triển khu kinh tế Nam Johor Bahru.
Thuộc Malaysia, khu vực rộng lớn ven biển giáp với Singapore có diện tích 2.217 km2.
Quy mô lớn gấp khoảng 2,5 lần Singapore. Đây là dự án phát triển đô thị lớn nhất ở Đông Nam Á.
Johor sẽ có các cơ sở chế tạo, kinh doanh nghỉ dưỡng và một trung tâm tài chính Hồi giáo.
Các cơ sở sản xuất nhiên liệu sinh học và các trung tâm giáo dục.
Dự án này hướng tới thúc đẩy kinh tế bang Johor.
Tăng trưởng trung bình 7% một năm trong vòng 20 năm và tạo ra 800.000 việc làm.
Thủ tướng Abdullah Ahmad Badawi nói bang Johor sẽ trở thành một Hồng Kông thứ hai đủ sức cạnh tranh.
Với các trung tâm kinh tế ở Dubai, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và Thâm Quyến của Trung Quốc.
Bangalore của Ấn Độ.